Cánh rừng vành đai biên giới thuộc địa phận xã Iao, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đã và đang bị tàn phá tan hoang.
Không chỉ lấn chiếm làm đất rẫy, các đối tượng còn chặt hạ rừng trái phép để khai thác lâm sản.
Trong khi khu vực biên giới luôn được bảo vệ nghiêm ngặt, dấu hỏi lớn đang được đặt ra là trách nhiệm và vai trò của những lực lượng bảo vệ tại nơi đây.
Khoảnh rừng này chỉ trong thời gian ngắn đã bị chặt hạ nham nhở, hàng loạt cây rừng bị đốn hạ không thương tiếc.
Dấu vết chặt hạ rừng trái phép cũ có, mới có.
Đó là những gì đang diễn ra tại tiểu khu 344 thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Iagrai, nơi chỉ cách đồn biên phòng Iao thuộc xã Iao, huyện Iagrai vài km. Về phía Ban Quản lý rừng phòng hộ thì phối hợp các cơ quan ban ngành trên địa bàn, kiểm lâm, biên phòng, chính quyền địa phương cũng thường xuyên tuần tra để quản lý địa bàn. Nhưng cái khó khăn nhất hiện nay là bà con đi.
Đội công với số lượng lớn, rất là đông người, làm bằng đêm và thường xuyên có hoạt động canh gác bằng điện thoại và canh ngay các cái chốt trạm quản lý bảo vệ rừng.
Hoạt động chúng tôi đến hiện trường mà thu giữ, bắt các phương tiện thì bà con đã bỏ chạy hết.
Hầu như là chỉ làm công tác phối hợp và mời các cái hộ dân lên chính quyền địa phương để tuyên truyền vận động.
Theo thống kê của đơn vị chủ rừng, chỉ từ đầu năm đến nay, tại tiểu khu 344 liên tiếp xảy ra các vụ chặt phá rừng trái phép.
Trong khi đó, việc ngăn chặn vẫn chưa mang lại hiệu quả.
Chỉ trong một khoảnh nhỏ, hàng chục gốc cây cổ thụ bị đốn hạ nằm la liệt.
Từ những dấu vết cho thấy rừng tại đây bị tàn phá diễn ra trong thời gian dài.
Trước tiên đấy, thì chúng tôi chỉ đạo là kiểm lên địa bàn, phối hợp chặt chẽ với là bộ đội biên phòng và ban quản lý.
Tăng cường tuần tra ngăn chặn, không cho tiếp tục là dân nó phát thêm. Về mặt cán bộ.

Chúng tôi sẽ tăng cường hơn nữa cái trách nhiệm của biên phòng trong cái việc giữ rừng ở khu vực biên giới này. Không chỉ tại tiểu khu 344, Ban Quản lý rừng phòng hộ Ia Grai, tình trạng phá rừng đang diễn ra nghiêm trọng tại nhiều điểm.